Tối ngày 10 tháng 9 nhằm kỷ niệm 20 năm chiến dịch thanh niên tình nguyện hè, Ban Thường vụ Đoàn khối các cơ quan trung ương đã tổ chức chương trình kỷ niệm 20 năm chiến dịch thanh niên tình nguyện hè và tuyên dương các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào thanh niên tình nguyện giai đoạn 2007-2019, khối các cơ quan trung ương.
Qua 12 năm thực hiện chiến dịch tình nguyện, đoàn khối và các cơ sở đoàn trực thuộc đã xây mới 27 km đường giao thông nông thôn, tổ chức tập huấn chuyển giao tiến bộ khoa học kỹ thuật cho hơn 5.000 đoàn viên thanh niên trên địa bàn dân cư, trồng mới hơn 90.000 cây xanh, khám chữa bệnh và cấp phát thuốc miễn phí cho hơn 40.000 người dân, vận động quyên góp khởi công xây dựng 450 nhà tình nghĩa trị giá hơn 20 tỷ đồng, hỗ trợ giúp đỡ hơn 18.000 thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Thành lập 150 đội hình chuyên tuyên truyền.
Luật trẻ em, hỗ trợ tư vấn, tập huấn, hướng dẫn kiến thức kỹ năng sống cho trẻ em.
Cũng trong dịp này, đoàn khối các cơ quan trung ương đón nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho đơn vị có thành tích xuất sắc trong 20 năm triển khai phong trào thanh niên tình nguyện.